hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số vàng trên tay chủ tiệm vàng bỏ chạy ra ngoài. Chủ tiệm vàng truy hô cướp. Lúc này anh Hiếu dân phòng đang được công an thị trấn Bến Lức phân công xuống địa bàn.